Xung quanh những sai phạm trong hoạt động kinh doanh quán karaoke XO nằm trên đường Trường Trinh thuộc phường Tân Thới Nhất, quận 12, tp Hcm.
Ủy ban nhân dân quận 12 vừa chỉ đạo công an quận phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra xử lý theo quy định.
Sau nhiều tháng theo dõi, vào rạng sáng nay ngày 10 tháng 4, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đội 2 phối hợp cùng đội 6 và đoàn liên ngành văn hóa xã hội bất ngờ ập vào khám xét 15 phòng hát đang hoạt động tại quán karaoke XO.
Do Trần Ngọc Phúc tự Phúc XO sinh năm 1983, trú tại quận 12 làm chủ, phát hiện có 6 phòng gần 100 người là dân chơi đang phê ma túy.
Và thu giữ một lượng lớn ma túy tại địa điểm này.
Qua kiểm tra ban đầu có rất nhiều đối tượng dương tính với ma túy, trong đó có gần 30 nữ tiếp viên của quán.
Phúc XO đã bị cơ quan công an.
Đưa về trụ sở để làm rõ có liên quan đến việc tổ chức sử dụng ma túy trong điểm kinh doanh karaoke của Phúc.
Thời gian gần đây, Phúc XO nổi tiếng trên YouTube nhờ đeo nhiều vàng nhất Việt Nam, khoảng 17 kg trên người.
Bên cạnh đó, Phúc XO còn là đại gia sở hữu nhiều siêu xe mạ vàng.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang tiếp tục lấy lời khai của những người liên quan để phục vụ công tác điều tra mở rộng.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện.
Số 402 CDTTG về việc phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và ngày 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Theo đó thì để phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong 5 ngày nghỉ lễ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan, công an, giao thông vận tải, giáo dục và đào tạo.
Thông tin Truyền thông, Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, các tổ chức chính trị xã hội, Thông tấn xã Việt Nam.
Việt Nam, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trong phạm vi nhiệm vụ quyền hạn của mình, chỉ đạo và thực hiện tốt các nội dung sau đây.
Tăng cường thực hiện các giải pháp nâng cao năng lực, đảm bảo an toàn và chất lượng dịch vụ vận tải hành khách.
Đáp ứng nhu cầu vận tải tăng cao trong dịp nghỉ lễ, nhất là trên các tuyến kết nối Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, các địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí và đầu mối giao thông lớn.
Yêu cầu các đơn vị vận tải tuân thủ quy tắc giao thông, phòng ngừa tai nạn đường đèo dốc.
Đường ngang, đường sắt, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đặc biệt là vi phạm về tốc độ.
Trở quá số người quy định, lấn chiếm hành lang an toàn giao thông đường thủy, tăng giá vé trái quy định.
Tăng cường đảm bảo an ninh trật tự tại các cảng hàng không, nhà ga, bến xe và các điểm du lịch, lễ hội lớn.
Tăng cường khai thác, sử dụng dữ liệu thu được từ các thiết bị giám sát hành trình của xe ô tô.
Để kiểm tra, xử lý đối với các trường hợp vi phạm. Đồng thời các đơn vị liên quan kiểm tra.
Giả soát, bổ sung hệ thống biển báo hiệu giao thông, đặc biệt là các nút giao thông.
Các đoạn đường có độ dốc cao, bán kính cong hẹp, tầm nhìn hạn chế, tăng cường lực lượng tổ chức.
Đảm bảo giao thông, phân luồng hợp lý, hướng dẫn phương tiện lưu thông an toàn, thông suốt.
Bảo đảm an ninh trật tự tại các trạm thu phí, nhất là các trạm thu phí bot trên quốc lộ 1.
Có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố, tai nạn, đặc biệt là trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Các khu vực có nguy cơ ủn tắc cao, các khu du lịch, khu vui chơi giải trí.
Tiếp tục vận động các tổ chức đoàn thể tại địa phương tham gia cảnh giới để đảm bảo an toàn giao thông.
Tại điểm giao cắt giữa đường bộ với đường sắt, các nút giao giữa đường phụ ra đường chính.
Tăng cường các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông đối với phương tiện thủy chở khách.
Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường lực lượng, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 năm 2019, trong đó tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Phối hợp với ngành giao thông vận tải có phương án tổ chức, điều tiết, phân luồng giao thông.
Sẵn sàng lực lượng kịp thời giải tỏa khi xảy ra tai nạn, ủn tắc giao thông.
Nhất là trên các trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, các tuyến quốc lộ, các đầu mối giao thông trọng điểm.
Các địa điểm du lịch, khu vui chơi giải trí, các bến xe, bến tàu, nhà ga, các trạm thu phí bot.
Các điểm đang thi công thường xảy ra ùn tắc, đảm bảo tuyệt đối an toàn, bảo đảm an ninh trật tự, giao thông thông suốt.
Thủ tướng cũng yêu cầu các đơn vị liên quan đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến pháp luật an toàn giao thông.
Kỹ năng tham gia giao thông an toàn để nâng cao ý thức của người dân khi tham gia giao thông.
Thông báo số điện thoại đường dây nóng về vận tải và bảo đảm an toàn giao thông trên phương tiện thông tin đại chúng.
Để tiếp nhận các ý kiến phản ánh của cơ quan, đơn vị và người dân về an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ.
Đồng thời chỉ đạo phối hợp các cơ quan chức năng liên quan để giải quyết, khắc phục kịp thời các sự cố về giao thông.
Các bộ, ngành, địa phương báo cáo tình hình trật tự an toàn giao thông trong 5 ngày nghỉ lễ.
Tháng 4 và mùng 1 tháng 5 về Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia trước 15 giờ ngày mùng 1 tháng 5 năm 2019 để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.